Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.
Bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, tối nay 12 tháng 5 sẽ chính thức diễn ra lễ khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á SEA Games 31. Đây là thực sự là niềm vui lớn của người hâm mộ thể thao sau 19 năm kể từ lần đầu tiên tổ chức tại Việt Nam năm 2003. Tuy nhiên, đây cũng là thời điểm phức tạp mà các đối tượng phe vé lợi dụng để trục lợi. Và sáng ngày hôm nay, tại khu vực vòng ngoài sân vận động Mỹ Đình, đội cảnh sát hình sự công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã tạm giữ.
10 đối tượng có hành vi mua đi bán lại vé mời dự khai mạc SEA Games 31. Đối tượng Lê Hữu Thành, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong 10 đối tượng bị tạm giữ sáng nay khi đang có hành vi thu mua số lượng lớn vé tham dự khai mạc SEA Games 31.
Đồng thời cũng là đối tượng mua được nhiều vé nhất với 21 vé khai mạc SEA Games và 34 vé xem bán kết.
Bóng đá. Số vé này em mua sáng hôm nay ạ, tổng cộng em mua được khoảng mấy chục vé. Ví dụ khán đài A thì em mua khoảng độ triệu, hơn 1 triệu một cặp. Khán đài CD thì em mua khoảng 500-600. Thì em sẽ bán vé, bán giá là cao hơn khoảng 200.000, lãi khoảng 200.000 em bán. 10 người này đến từ nhiều nơi như thành phố Hải Phòng, tỉnh Lạng Sơn, tỉnh Vĩnh Phúc.
Theo lời khai tại cơ quan công an, tất cả các đối tượng đều đến từ sớm.
Tập trung tại các cung đường bao quanh sân vận động Mỹ Đình để mua và bán vé khai mạc tham dự SEA Games.
Dù các vé này chỉ dành cho khách mời với giá từ 300.000 đồng.
Nhóm chị có 4 người đi từ Hải Phòng, đi từ 6 giờ sáng.
Bọn chị đến Mỹ Đình thì bọn chị đi buôn vé.
Mua xong rồi 300 một đôi thì bán 350.
Vé gì chị cũng bán.
Từ bé lên đến to.
Biết là buôn bán vé mời là sai.
Thôi cứ mua vụng mua trộm để bán vậy.
Em biết là cái ý thức này của em là em sai.
Thì là chỉ vì cái cuộc sống mưu sinh nuôi sống bản thân gia đình với các con thôi.
Em ra đường em bán em lãi được 50, 100 nghìn thì về chỉ để nuôi con cái trong gia đình thôi.
Theo cơ quan công an cho biết, các đối tượng này có hành vi mua bán vé sự kiện rất chuyên nghiệp.
Thường hoạt động khi có bất kỳ sự kiện nào diễn ra.
Đặc biệt sự kiện thu hút người dân đến xem như các giải bóng đá, đại hội thể thao Đông Nam Á, chương trình nghệ thuật.
Trong vụ việc này, cơ quan công an đã kịp thời phát hiện.
Thu giữ gần 40 vé xem khai mạc SEA Games và 34 vé xem trận bán kết bóng đá của đại hội.
Đối với các cái trường hợp mà phe vé như thế này thì cũng có thể là người ta làm giả những cái vé bằng cách scan in màu.
Đấy thì cái hành vi đấy thì sẽ được làm rõ và được xử lý theo quy định, khuyến cáo đối với lại tất cả những người mà có cái nhu cầu.
Mà xem các cái sự kiện ở.
Sân vận động thì phải kiểm tra và mua vé chính ngạch, không nên mua của những đối tượng phe vé, tránh thiệt hại về cá nhân.
Chỉ còn ít giờ nữa sẽ diễn ra khai mạc Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31.
Việc kịp thời phát hiện và xử lý các đối tượng có hành vi gây mất an ninh trật tự, phe vé như thế này.
Đã thể hiện tinh thần quyết tâm cao của lực lượng công an trong công tác đảm bảo an toàn cho đại hội.
Hiện vụ việc đang được công an quận Nam Từ Liêm tiếp tục điều tra, làm rõ.
Tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ.
Kiểm tra hiện trường vụ án mạng tại một quán nhậu trên đường Phạm Văn Đồng, thành phố Phan Thiết.
Khoảng giờ ngày hôm nay 12 tháng 5, mâu thuẫn xảy ra giữa một nhóm người.
Ở một quán nhậu trên đường Phạm Văn Đồng, phường Bình Hưng, thành phố Phan Thiết.
Lúc này một số người trong quán cầm ly. Chạy hả?
Ghế ném vào ô tô hạng sang màu trắng.
Người tài xế xe tên Phạm Văn Nam, sinh năm 1979, chú Kim Sơn, Ninh Bình, điều khiển ô tô lao lên lề.
Xoay vòng để truy đuổi theo những người đang ném ly về phía mình.
Sau khi xoay nhiều vòng, chiếc ô tô màu trắng đâm trúng một người đàn ông tên Hà Xuân Hải.
sinh năm 1979, trú tại khu phố 3, phường Đức Thắng, Phan Thiết, làm người này ngã gục tại chỗ.
Nạn nhân sau đó được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Theo một số nhân chứng, khi ô tô vừa tấp vào trước quán nhậu.
Thì có nhóm người đi xe máy đến, sau đó hai bên xảy ra đánh nhau.
Tài xế lên ô tô lao vào xe máy của nhóm kia và lái xe lao lên lề.
Xoay vòng để truy đuổi rồi xảy ra việc cán chết người.
Công an tỉnh Bình Thuận bước đầu đã xác định được nghi phạm lái ô tô đâm chết người.
Và tiếp tục điều tra làm rõ.
Hai thanh niên thủ sẵn hung khí để đi đòi nợ, bị cháu của con nợ chém đứt lìa bàn tay.
phải nhập viện cấp cứu. Vụ việc xảy ra tại huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Công an huyện Di Linh đang tạm giữ Phan Văn Tiện, 37 tuổi.
Trú tại thôn Hiệp Thành 2, xã Tam Bố, huyện Di Linh để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu, Lương Văn Khôi, 34 tuổi, rủ Bùi Tuấn Hùng, 27 tuổi.
Đều tại xã Tam Bố, huyện Di Linh, đến nhà bà Nghĩa để đòi nợ.
Tại đây Khôi và Hùng không gặp bà Nghĩa mà gặp Tiện rồi xảy ra cãi vã xô xát.
Tiện chạy ra sau nhà lấy một con dao tự chế.
Nhằm vào Hùng để chém nhiều nhát, trong đó có một nhát trúng vào khuỷu tay trái của Hùng gây thương tích.
Thấy Hùng bị chém, Khôi chạy ra bên ngoài lấy cưa quay vào tấn công Tiện.
Tuy nhiên, khi Khôi chưa kịp tấn công thì Tiện lao tới dùng dao chém Khôi nhiều nhát.
Khiến Khôi đứt lìa bàn tay phải.
Hùng và Khôi đã được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu, chữa trị.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, đồng thời bắt tạm giam Phan Văn Tiện để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và xử lý theo pháp luật.
Thưa quý vị, dù nhiều băng nhóm cho vay nặng lãi đã xa lưới.
Song hoạt động của loại tội phạm này vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng về tội cố ý gây thương tích và cho vay lãi nặng.
Các đối tượng gồm Bùi Văn Hiếu, chú.
Phường Dương Nội, quận Hà Đông, Nguyễn Văn Ninh, Phùng Ngọc Thành.
Cùng chú tại xã Sen Phương, huyện Phúc Thọ, Bùi Tùng Lâm, chú tại huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Và Hoàng Đức Thái, sinh năm 2001, trú tại xã Liên Trung, huyện Đan Phượng.
Theo tài liệu điều tra, khoảng đầu năm 2018, Bùi Văn Hiếu kinh doanh tài chính dưới hình thức cho vay lãi ngày và bốc bắt họ.
Các khách vay trực tiếp thỏa thuận với Hiếu để vay tiền, lãi suất từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một triệu một ngày.
Vay trong thời gian từ 50 ngày đến 6 tháng, mức lãi suất từ 110 đến 183% một.
Ngày 23 tháng 4 năm 2022, Thành, Lâm và Thái cùng nhau đến đòi nợ lãi ngày của người vay.
Thành vào thu tiền thì xảy ra cãi nhau và xô xát với người nhà của người vay nợ.
Sau khi biết chuyện đàn em bị đánh, Nguyễn Văn Ninh đã chỉ đạo và đưa cho Thành, Thái, Lâm hai con dao để đi trả thù.
Ba đối tượng này đã dùng dao chém và gây thương tích cho nạn nhân rồi bỏ trốn.
Bọn chúng nó lên mài tiếp cho nó cùn tiếp. Xong rồi em kiểm tra lại thì thấy cùn rồi thì em đưa cho hai thằng, ba thằng đấy.
Bảo là giờ chúng mày ra chợ tìm nó, đến nếu mà ra thấy nó mà bật thì chém cho nó một hai cái, cảnh cáo thôi.
Còn nếu mà nó chạy thì thôi.
Em là do vay tự phát, em có thì mọi người cứ hỏi thì hai bên thỏa thuận với cái lãi suất rồi là tự cho nhau vay và tự tất cả là tự hai bên thỏa thuận với nhau.
Những người vay 3 đến 5 nghìn là thường.
Thường là những người không có công ăn việc làm thì em hay bắt người ta là thế chấp chứng minh thư hoặc sổ hộ khẩu, vay độ khoảng 1-20 triệu.
Quá trình điều tra, Công an quận Hà Đông đã thu giữ nhiều giấy vay tiền, hai quyển sổ ghi chép khách vay nợ, 5 điện thoại cùng nhiều tài liệu khác.
Trong thời gian từ đầu năm 2018 đến năm 2022, xác định Hiếu cùng đồng bọn đã cho nhiều khách vay với tổng số tiền cho vay quay vòng khoảng 10 tỷ đồng.
Các đối tượng còn tuổi đời.
Rất là trẻ, đấy, nên là nhiều khi mà đến đòi tiền khách, khách không có khả năng trả nợ thì đối tượng rất là manh động.
Ví dụ như các đối tượng sẽ sử dụng những hung khí để gây sức ép với con nợ để con nợ trả tiền. Từ đấy thì sẽ dẫn đến xảy ra những cái vụ việc nghiêm trọng và rất nghiêm trọng khác nữa.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị can Đặng Tuyết Minh, trú tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp, 15 năm tù.
Và bị can Lê Thị Mỹ Hân, trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang, 5 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Minh và Hân đều nhận thức được việc mua bán trái phép chất ma túy là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì hám lợi, Minh đã thuê phòng trọ ở thành phố Rạch Giá cho Hân để Hân bán ma túy cho Minh. Theo đó.
Từ tháng 2 năm 2021 đến ngày bị công an bắt quả tang là ngày 4 tháng 3 năm 2021, Minh đã bán trái phép chất ma túy 78 lần cho 8 con nghiện.
Minh đưa ma túy cho Hân bán 36 lần, 36 bịch cho nhiều con nghiện khác với số tiền thu lợi bất chính hàng chục triệu đồng.
Nhưng Minh chỉ trả công cho Hân 3 triệu đồng.
Ngoài ra, Hân còn là đồng phạm giúp sức cho Minh cất giữ ma túy loại methamphetamine có tổng khối lượng trên 47 gram.
Và heroin có khối lượng gần.
4 gram tại phòng ngủ của Hân nhằm mục đích bán cho các đối tượng nghiện.
Ngoài mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn tuyên tịch thu số tiền thu lợi bất chính trên 50 triệu đồng của hai bị cáo do bán ma túy để sung vào ngân sách nhà nước.
Chiếc container lưu thông trên đường trơn trượt trên quốc lộ 14 bất ngờ mất lái, lao vào giải phân cách bên đường đối diện, gây ra tình trạng kẹt xe kéo dài nhiều giờ đồng hồ.
Vụ tai nạn xảy ra vào rạng sáng ngày hôm nay 12 tháng 5 trên quốc lộ 14 đoạn qua.
Xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu thì vào khoảng 1 giờ sáng cùng ngày, container mang biển số 82H 00108 kéo theo rơ móc biển số 82R 00307 lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn thôn 4 xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, do trời mưa đường trơn trượt, chiếc xe bất ngờ mất lái lao sang phần đường đối diện, lao thẳng vào dải phân cách cứng bên đường, qua mương thoát nước, đuôi xe nằm chắn ngang giữa đường.
Vụ tai nạn khiến quốc lộ 14 kẹt xe hơn 1 km kéo dài nhiều giờ đồng hồ. Nhiều đoạn giải phân cách bị gãy nát, một phần mương thoát nước bị phá hỏng, đầu xe container hư hỏng nặng, tài xế chỉ bị thương nhẹ.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Mai Đức Đạt, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Tân Bình, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam là đối tượng Nguyễn Lương Trung, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nông Thúy Vân, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu Dây Thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc của tỉnh Lạng Sơn, bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lạng Sơn ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.